Ngày 26 tháng 4, theo giờ địa phương, Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Ekaterinburg.
Cùng Hội Cựu chiến binh Việt Nam tại tỉnh Sverdlov, Liên bang Nga đã long trọng tổ chức kỷ niệm.
Năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Tổng lãnh sự Việt Nam tại thành phố Ekaterinburg Ngô Phương Nghị.
Đã nhấn mạnh ý nghĩa quan trọng của chiến thắng 30 tháng 4 năm 1975, đồng thời khẳng định.
Dù chiến tranh đã lùi xa, nhưng chúng ta luôn khắc sâu ghi nhớ những công hiến lớn lao.
Những tấm gương kiên trung hy sinh anh dũng của các anh hùng liệt sĩ, đồng chí.
Ông Trương Bình Minh, Chủ tịch Hội Cựu chiến binh Việt Nam tại tỉnh Sverdlov.
Sự ủng hộ giúp đỡ của các hội đoàn người Việt và đề nghị hội cựu chiến binh cần tiếp tục phát huy.
Truyền thống yêu nước, tinh thần bộ đội Cụ Hồ, đóng góp vào sự nghiệp xây dựng đất nước.